Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm Liên bang Nga, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc hội đàm chính thức với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Hai nhà lãnh đạo Nga Trung Quốc đã cùng ký kết các văn kiện quan trọng về kế hoạch hợp tác kinh tế và tuyên bố về kế hoạch củng cố tăng cường quan hệ đối tác toàn diện.
Trong khuôn khổ của gặp thượng đỉnh, hai bên đã ký tuyên bố chung về làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác toàn diện và hợp tác chiến lược Nga-Trung.
Bước vào kỷ nguyên mới và tuyên bố chung về kế hoạch phát triển các lĩnh vực hợp tác kinh tế quan trọng giữa Nga và Trung Quốc đến năm
Ngoài ra, hai bên cũng đã ký nhiều văn kiện hợp tác trên các lĩnh vực năng lượng, hạt nhân, dầu khí.
Tại cuộc họp báo sau cuộc gặp thượng đỉnh, Tổng thống Putin khẳng định hai tuyên bố chung vừa ký phản ánh đầy đủ bản chất đặc biệt của quan hệ Nga-Trung đang ở mức phát triển cao nhất trong lịch sử.
Và là một ví dụ về quan hệ đối tác toàn diện và tương tác chiến lược thực sự.
Quan hệ Nga-Trung đang ở điểm cao nhất trong lịch sử của hai quốc gia chúng tôi.
Nga và Trung Quốc gắn bó với nhau thông qua mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Ưu tiên hàng đầu của chúng tôi là thương mại và kinh tế. Điều đó là đương nhiên vì Trung Quốc là đối tác thương mại hàng đầu của đất nước chúng tôi.
Về phần mình, Chủ tịch Tập Cận Bình cũng đánh giá cao quan hệ song phương và hy vọng quan hệ hai bên sẽ ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn trên các lĩnh vực.
Với những nỗ lực chung, quan hệ Trung Nga cho thấy đà phát triển lành mạnh và bền vững.
Sự tin cậy lẫn nhau về chính trị giữa hai nước chúng ta ngày càng sâu sắc, các lợi ích chung ngày càng được nhân lên, nhân dân hai nước xích lại gần nhau hơn, hợp tác ngày càng phát triển trên các lĩnh vực thương mại, kinh tế, 为 đầu tư, năng lượng, nhân đạo và liên khu vực.
Bên cạnh đó, hai nhà lãnh đạo cũng đã trao đổi về vấn đề Ukraine, nhấn mạnh đàm phán chính là giải pháp cho cuộc xung đột.
Theo người đứng đầu nước Nga, đề xuất hòa bình do Trung Quốc đưa ra có thể dùng làm cơ sở để giải quyết khủng hoảng Ukraine khi Kiev và phương Tây sẵn sàng.
Giới phân tích cho rằng cuộc gặp thượng đỉnh Nga-Trung lần này sẽ có tác động tích cực lâu dài đến sự phát triển của quan hệ hai bên, trong bối cảnh cả Nga và Trung Quốc đều chịu áp lực rất lớn của phương Tây.
Hai bên sẽ gắn bó chặt chẽ hơn và làm sâu sắc hơn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện trong thời đại mới.